Vào lúc 6 giờ 40 phút sáng nay 28 tháng 4, một tàu dịch vụ hậu cần nghề cá 780 mã lực cùng với 10 ngư dân ở tỉnh Quảng Bình bị chìm trong khi vào cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị.
Nhận được tin báo, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã huy động phương tiện ra cứu hộ.
Tuy nhiên do thời tiết không thuận lợi nên đến thời điểm này mới chỉ cứu hộ được 10 ngư dân đưa vào bờ an toàn.
Riêng tàu QB 9815 của ngư dân Hoàng Nồm ở tỉnh Quảng Bình cùng với 30 tấn cá đã bị chìm, ước tính thiệt hại hơn 5 tỷ đồng.
Hiện tại công tác trục vớt tàu vẫn đang được lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị cùng ngư dân triển khai.
Được biết, một trong những nguyên nhân dẫn đến tàu bị chìm là do hệ thống phao dẫn luồng bị xô lệch, cửa biển bị bồi lấp trong điều kiện thời tiết gió mùa sóng biển lớn.
Từ đầu năm đến nay đã có 4 tàu cá bị chìm trong quá trình vào cảng Cửa Việt.
Hầu hết các tàu cá này là của ngư dân các tỉnh bạn do không quen luồng lạch khi ra vào cảng ở tỉnh Quảng Trị.